đấy một chữ cán bộ cũng như là cái này ngán đi
Có Đảng, Nhà nước, công an, các đồng chí công an giúp đỡ bà may lắm. Ngoài nhiệm vụ bảo đảm giữ gìn an ninh trật tự, lực lượng công an xã còn có nhiệm vụ giúp đỡ bà con dân tộc vùng cao, xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế. Bởi để đẩy lùi tệ nạn xã hội thì trước hết cần cho bà con một sinh kế ổn định. Mỗi cán bộ chiến sĩ là phải thực hiện.

Từ đó và được bà con tin tưởng và luôn luôn lắng nghe. Nào, mang đây cán bộ giúp cho nó xong nhanh nhá. Nhá. Đấy. Đấy, ui giời, cán bộ cũng biết làm cái này ngắn đi. Có được không? Có biết làm không? Có. Đấy, cán bộ cũng làm được đấy. Tôi thì tôi là người bản địa ở đây cho nên là tôi cũng biết là như là tiếng Thái này là tiếng Hà Nhì Khơ Mú.
Hơn nữa thì bản thân mình thì cũng là người dân tộc ở trên địa bàn này.
Nên là cũng am hiểu về cái phong tục tập quán của bà con.
Cho nên là mình nói thì vừa nói thì vừa vận động, vừa tuyên truyền, vừa là thuyết phục.
Nữa là mình nói để cho bà con làm sao mà con nó dễ hiểu nhất.
Gần dân để phục vụ tốt hơn. Sự chân thành của các cán bộ chiến sĩ công an xã đã củng cố thêm niềm tin yêu của đồng bào.
Vì thế, những địa bàn phức tạp về an ninh trật tự cũng từng bước được chuyển hóa.
Từ khi có công an chính quy về xã, bà con ai cũng mừng.
Hàng ngày thì các đồng chí đều xuống bản để giúp đỡ cho bà con.
Hôm nay biết gia đình tôi dựng nhà.
Các anh ấy cũng tranh thủ đến giúp.
Bà con với con sẽ là luôn luôn gắn bó với nhau.
Hàng ngày đấy thì có cái công việc gì thì bà con nhờ đến các cán bộ quan xã đấy thì sẵn sàng xuống địa bàn.
Có các đồng chí công an xã ở bên cạnh bà con thì bà con cảm thấy rất vui.
Giúp đỡ bà con trở lên thì bà con nhìn thấy là mình gần gũi hơn.
Gần gũi với mình hơn thì người ta sẽ tin tưởng mình hơn.
Nó là một cái nguồn động lực.
Mình làm được, mình làm như thế nào.
Làm thật, mình nói thật, làm đến đâu.
Mình đã nói thì mình phải làm.
Thì bà con mới tin mình.
Động lực lớn nhất để mỗi cán bộ công an xã vượt qua mọi khó khăn là được người dân tin tưởng.
Ngày mai, những lá chắn xanh mang màu áo công an nhân dân sẽ lại vào bản.
Dấu chân các anh sẽ in khắp mọi nẻo đường để giữ gìn cuộc sống.
Bình yên cho người dân nơi cực Tây của Tổ quốc.
Thưa quý vị, giữa cái nắng nóng trưa hè gay gắt gần 40 độ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thấy người dân bị ngã vì vết.
Dầu nhớt chảy xuống đường.
Các chiến sĩ của trạm cảnh sát giao thông Tân Túc, phòng cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh.
Đã không ngại vất vả, có hành động đẹp được người dân cảm mến. Nhằm chia sẻ những khó.
Cơ quan điều tra thu giữ 17 máy tính xách tay, nhiều đồ vật tài liệu.
Sáng cùng ngày, lực lượng chức năng bắt giữ 14 đối tượng tại thành phố Thái Nguyên đang gọi điện mời khách hàng tham gia giao dịch.
Vụ việc tiếp tục được điều tra.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất tống đạt cáo trạng vụ án xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Và các trung tâm đăng kiểm phương tiện cơ giới, phương tiện đường thủy nội địa trên địa bàn tp Hcm và nhiều tỉnh thành khác cho các bị can.
Vụ án có 254 bị can với hơn 286.070 bút lục và 215 luật sư tham gia bào chữa.
Thẩm phán Huỳnh Văn Trực, Phó Chánh án Tòa hình sự được phân công giải quyết vụ án này.
Theo cáo trạng, các bị can là lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, lãnh đạo các phòng.
Đến lãnh đạo các trung tâm chi cục đăng kiểm thống nhất chỉ đạo các đăng kiểm viên cấp dưới.
Các nhân viên làm việc ở các trung tâm chi cục nhận tiền từ các chủ xe, chủ tàu.
Qua đó bỏ qua lỗi, bỏ qua các điều kiện về chất lượng an toàn.
Kỹ thuật, an toàn lao động, bảo vệ môi trường trong đăng kiểm, thẩm định hồ sơ thiết kế.
Trong số 254 bị can bị truy tố, bị can Đỗ Trung Học, cựu trưởng phòng tàu sông Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Bị cáo buộc đã nhận hối lộ hơn 2,8 tỷ đồng để cấp thông báo năng lực cho 38 cơ sở đóng tàu.
Tại Long An hoạt động trái luật.
Bị can Đỗ Trung Học bị truy tố về tội nhận hối lộ.
Tuy nhiên, Đỗ Trung Học được xác định đã xuất cảnh ra nước ngoài từ cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài.
Từ ngày 17 tháng 2 năm 2023 trước thời điểm khởi tố bị can.
Hiện không xác định được đang ở đâu nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã ra quyết định truy nã đối với ông Học.
Do đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, được dư luận và xã hội quan tâm.
Nên đối với trường hợp của ông Học, cơ quan tiến hành tố tụng đã áp dụng đầy đủ các biện pháp.
Để đảm bảo thực hiện quyền bào chữa theo quy định.
Thưa quý vị, ngăn chặn hàng chục thanh thiếu niên sử dụng hung khí trên đường đi chém người.
Một cán bộ công an vùng cao đã bị thương do bị các đối tượng chống trả. Hành động dũng cảm này đã kịp thời ngăn chặn hậu quả nghiêm trọng có thể xảy ra.
Đối tượng này đều lứa tuổi vị thành niên, hầu hết là học sinh.
Chỉ vì mâu thuẫn với nhóm thanh thiếu niên khác đã mang theo hung khí, điều khiển 10 xe mô tô đi tìm người chém.
Thượng úy Trần Đức Tài, công an thị trấn Ba Tơ, huyện Ba Tơ cùng tổ công tác khẩn trương đến ngăn chặn khống chế.
Thì hàng chục đối tượng trên đã chống trả bỏ chạy, làm Thượng úy Trần Đức Tài bị thương, gãy tay.
Khi mà nhận được thông tin từ người dân là rất là nhiều đối tượng tham gia điều khiển xe máy và mang theo rất là nhiều hung khí.
Đi xe máy là dàn hàng ngang, rất là ngông nghênh, cho nên là báo cáo ngay chỉ huy để xin ý kiến và kịp thời có mặt tại hiện trường.
Để ngăn chặn các nhóm đối tượng trên, không có để nhóm đối tượng gây ra hậu quả cho xã hội.
Những hung khí độ chế như dao mắc dài như thế này đã được các đối tượng sử dụng để đánh nhau.
Nếu không ngăn chặn kịp thời thì hậu quả khôn lường.
Mặc dù mới ở tuổi vị thành niên.
Nhưng các đối tượng rất manh động, sẵn sàng dùng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Sau khi công an thị trấn làm việc với số đối tượng trên thì nhiều phụ huynh mới biết con mình vi phạm pháp luật, tàng trữ sử dụng hung khí.
Hiện vụ việc đang được công an thị trấn Ba Tơ củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng trên.
Quyết liệt ngăn chặn truy bắt hàng chục đối tượng sử dụng hung khí.
Thượng úy Trần Đức Tài cũng đã được người dân huyện Ba Tơ biểu dương khen ngợi về hành động dũng cảm.
Trong khi thi hành nhiệm vụ, hết mình với công việc, sẵn sàng vì nhân dân phục vụ.
Tin quốc tế.
Israel vào ngày hôm nay 11 tháng 5 tiếp tục yêu cầu người Palestine.
Ở một loạt khu lán trại thuộc thành phố Rafah phía nam dải Gaza sơ tán.
Tới nơi mà họ gọi là khu vực nhân đạo mở rộng ven bờ biển thuộc thị trấn Al-Mawasi.
Đây là dấu hiệu mới nhất cho thấy quân đội Israel đang đẩy mạnh chiến dịch tấn công trên bộ vào Rafah.
Theo các nguồn tin, quân đội Israel đã kêu gọi người dân tại ít nhất 5 khu lán trại.
Tại phía đông Rafah phải lập tức di chuyển ra khỏi các địa điểm này.
Với lý do đây là những khu vực chiến sự nguy hiểm.
Đến nay khoảng 300.000 người Gaza đã di chuyển về phía Al-Mawasi.
Bất chấp sức ép từ Mỹ và các cảnh báo của các nhóm nhân đạo quốc tế.
Israel khẳng định vẫn thực hiện kế hoạch tấn công Rafah.
Nơi trước đó hơn 1 triệu người đã buộc phải di rời để tránh giao tranh.
Trong ngày hôm qua, xe tăng Israel đã chiếm được con đường chính phân chia khu vực phía đông và phía tây Rafah.
Nhà Trắng cho hay đang theo dõi các hoạt động của Israel, đồng thời bày tỏ lo ngại.
Song cho rằng cuộc tấn công hiện chỉ tập trung xung quanh cửa khẩu Rafah.
Phía Mỹ cũng cảnh báo việc Israel sử dụng vũ khí do Mỹ cung cấp trong chiến dịch ở Gaza.
Là vi phạm luật nhân đạo quốc tế.
Trong bối cảnh các cuộc đàm phán về lệnh ngừng bắn tại Gaza chưa đạt được kết quả.
Cộng đồng quốc tế vẫn đang thúc đẩy các nỗ lực ngoại giao nhằm đạt được một thỏa thuận ngừng bắn.
Và trao đổi con tin, hướng tới chấm dứt cuộc xung đột xảy ra tại giải đất này.
Trong hôm qua, Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry đã có các cuộc điện đàm riêng rẽ.
Với những người đồng cấp Anh và Pháp nhằm điểm lại những kết quả của vòng đàm phán mới nhất tại Cairo.
Ngoại trưởng Shoukry nhấn mạnh.
Sự cần thiết phải huy động mọi nỗ lực quốc tế để đảm bảo thành công cho quá trình hòa giải hiện nay.
Ông cũng kêu gọi các bên thể hiện sự linh hoạt và thực hiện những bước cần thiết nhằm đạt được thỏa thuận.
Cùng ngày, phía Hamas cho biết sẽ tham vấn với các phe phái khác của Palestine.
Để xem xét lại chiến lược đàm phán nhằm hướng tới một lệnh ngừng bắn với Israel.
Tuy nhiên, Hamas cáo buộc Israel lẩn tránh thỏa thuận ngừng bắn.
Thể hiện qua việc Israel vẫn tiếp tục các hành động quân sự ở Rafah.
Phía Israel trước đó lại cho rằng đề xuất của Hamas có những nội dung.
Mà nước này không thể chấp nhận.
Trong một diễn biến khác, Ngoại trưởng các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE hôm nay cho hay.
Nước này đã bác đề xuất của Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Về khả năng Abu Dhabi tham gia cơ quan quản lý dân sự ở dải Gaza hiện do Israel chiếm đóng.
Và ngày hôm qua đã xảy ra một vụ tai nạn tàu hỏa tại trung tâm thủ đô Buenos Aires của Argentina.
Khiến cho 90 người bị thương, trong đó nhiều người bị thương nghiêm trọng.
Tai nạn xảy ra khi mà một đoàn tàu chở khách 7 toa đâm vào một đoàn tàu khác đang dừng bảo dưỡng tại khu vực Palermo.
Trong số 90 người bị thương đã được đưa đến bệnh viện cấp cứu thì có 30 người được đánh giá là bị thương nghiêm trọng.
Theo thị trưởng thành phố Buenos Aires, nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, hai máy bay trực thăng và 60 xe cứu thương đã được huy động tới hiện trường.
Để phục vụ cho công tác cứu hộ.
Hệ thống tàu hỏa rất phát triển.
Tại Buenos Aires là phương tiện giao thông chủ đạo của người dân.
Tuy nhiên, trong quá khứ từng xảy ra vụ tai nạn tàu hỏa thương tâm vào năm 2012 khiến cho 51 người thiệt mạng.
Chương trình Lương thực Thế giới FAO tại Afghanistan và giới chức địa phương thông báo.
Mưa bão và lũ quét những ngày qua đã khiến cho 330 người thiệt mạng, hàng nghìn ngôi nhà bị phá hủy hoặc hư hại.
Riêng tại các tỉnh Bắc Lan.
Takhar và Badakhshan cùng với.

afghanistan dễ bị tổn thương trước biến đổi khí hậu